Việc Việt Nam mở lại đường bay quốc tế là tin vui đối với nhiều người. Tuy nhiên, điều này cũng.
Tiềm ẩn nhiều rủi ro xâm nhập của dịch bệnh. Vậy Thành phố Hồ Chí Minh đã có kế hoạch phòng dịch như thế nào?
Theo lãnh đạo Cục Hàng không Việt Nam, từ ngày 15 tháng 2, Việt Nam sẽ dỡ bỏ hạn chế các đường bay.
Quốc tế, Cục Hàng không đã thông báo cho các nhà chức trách hàng không các nước, vùng lãnh thổ.
Về việc dỡ hạn chế các chuyến bay trở lại bình thường như trước khi chưa xảy ra dịch covid mười chín.
Ông Nguyễn Hồng Tâm, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp hcm HCDC chia sẻ.
Vấn đề phòng chống dịch Covid-19 là điều được nhiều người quan tâm khi khôi phục bay quốc tế.
Về cơ bản, thành phố sẽ thực hiện công tác phòng chống dịch theo hướng dẫn số 10688 của Bộ Y tế.
Về phòng chống dịch covid mười chín.
Đối với người nhập cảnh, cụ thể đối với các trường hợp đã tiêm đủ mũi vaccine covid 19 hoặc.
Khỏi bệnh dưới 6 tháng, người nhập cảnh và có kết quả xét nghiệm PCR âm tính trong vòng 72 giờ.
Trước khi nhập cảnh, trước và sau khi nhập cảnh, hành khách cần khai báo y tế, khai báo qua phần.
Mềm PC Covid. HCDC sẽ phối hợp với sân bay để kiểm tra hướng dẫn người nhập cảnh thực hiện khai.
Báo y tế. Sau khi về nơi cư trú, các trường hợp này không được ra khỏi nhà, tự theo dõi sức khỏe.
Trong 3 ngày và xét nghiệm PCR vào ngày thứ ba. Nếu kết quả xét nghiệm âm tính, người nhập cảnh tiếp tục.
Theo dõi sức khỏe 14 ngày và xét nghiệm lại ngay khi có triệu chứng nghi ngờ. Trường hợp người nhập.
Cảnh chưa tiêm đủ mũi vaccine COVID-19 sẽ phải cách ly tại nhà 7 ngày nếu đủ điều kiện. Nếu.
Nơi ở không đủ điều kiện cách ly, những người này buộc phải cách ly tại khách sạn hoặc khu cách ly.
Tập trung. Tại thành phố Hồ Chí Minh, liên quan đến tình hình ngày đầu tiên học sinh đến trường, thành phố ghi nhận.
F tại khối mầm non, một F tại khối tiểu học và một F tại khối lớp 6. Ba trường hợp trên đều được.
Y tế địa phương xử lý theo quy định, tất cả F1 đều được xét nghiệm và có kết quả âm tính.
Trong bối cảnh đại dịch Covid-19 vẫn tiếp diễn tại Việt Nam với hàng nghìn ca nhiễm mới mỗi ngày.
Và biến chủng mới Omicron xuất hiện ở nhiều nước trên thế giới, việc trẻ em đi học trở lại là.
Thông tin nửa mừng nửa lo đối với phụ huynh và học sinh, đặc biệt sau một thời gian dài giãn cách.
Học online khi trở lại trường và gia tăng tiếp xúc, trẻ rất dễ có nguy cơ mắc bệnh truyền nhiễm song.
Song Covid-19. Bác sĩ chuyên khoa 1 Bạch Thị Chính, giám đốc y khoa hệ thống trung tâm tiêm.
Chủng VNVC cho hay, để bảo đảm an toàn cho học sinh khi mở cửa trở lại trường học, không chỉ trẻ mà.
Giáo viên, cán bộ nhân viên ở các trường học đều phải được tiêm chủng đủ hai mũi vaccine ngừa covid mười chín.
Tuy nhiên, việc chủng ngừa không thể bảo vệ 100% khỏi COVID-19. Mặt khác, thực tế.
Tỷ lệ trẻ em được tiêm vaccine COVID-19 tại Việt Nam vẫn còn thấp.
Ngoài Covid-19, nhiều bệnh truyền nhiễm khác cũng có thể tấn công trẻ khi các em quay trở lại trường.
Học dễ dàng lây lan và bùng phát thành dịch. Có một điều đáng lo ngại là trẻ tiền học đường từ.
Đến 6 tuổi và trẻ học đường từ 6 tuổi trở lên là nhóm tuổi rất dễ lãng quên tiêm chủng trong đời.
Điều này là cực kỳ nguy hiểm bởi kháng thể có được do vaccine tiêm từ nhỏ đã giảm dần theo thời.
Gian, không đủ để chống chọi với các tác nhân gây bệnh, tạo ra khoảng trống miễn dịch, bác sĩ Bạch Thị.
Cảnh báo. Tại cuộc họp báo cung cấp thông tin về công tác phòng chống dịch COVID-19 và phục.
Hồi kinh tế xã hội trên địa bàn thành phố, ngày 14 tháng 2, ông Trịnh Duy Trọng, trưởng phòng chính trị.
Tư tưởng Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm cho biết, trong tuần đầu đi học trở lại, khối mầm non không.
Tổ chức ăn sáng, bảo mẫu, giáo viên tập trung đón trẻ từ đầu buổi học và có tầm soát, sát khuẩn.
Đo thân nhiệt, phối hợp với phụ huynh học sinh để có sự chăm sóc phù hợp. Ở bậc tiểu học, nhiều cơ sở.
Giáo dục đã tổ chức dạy học chương trình học kỳ 2 cùng với hoạt động bán trú để đáp ứng nhu cầu của.
Phụ huynh học sinh. Tuy nhiên, cũng còn một số cơ sở chưa tổ chức lại hoạt động này do chưa đáp.
Ứng điều kiện về quy định phòng chống dịch cũng như cơ sở vật chất. Theo đại diện Sở Giáo dục và.
Đào tạo tp hcm, các trường tổ chức nhiều phương án đón học sinh, phân chia buổi học, thời gian đến.
Trường và ra về cho từng khối lớp.
Để đảm bảo giãn cách học sinh, đồng thời thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch.
Luôn cảnh giác, ứng xử kịp thời khi có tình huống xảy ra.
Còn quá sớm để xem SARS-CoV-2 là bệnh đặc hữu như cúm mùa, đó là quan điểm của Sở Y tế Tp hcm.
Được đưa ra tại buổi họp báo của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 và phục hồi kinh tế tp Hcm.
Bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai cho biết, bởi chúng ta cũng chưa hiểu nhiều về dịch bệnh COVID-19 và.
Cũng chưa có tiền lệ.
Nó không giống như sốt xuất huyết, không giống những bệnh lý như tay chân miệng.
Do vậy chúng ta phải tăng cường các biện pháp và còn rất sớm để có thể coi nó giống như cúm mùa.
Liên quan đến diễn biến bệnh ở trẻ em, bà Huỳnh Mai cũng cho rằng.
Còn quá sớm để nhận định dịch Covid-19 không ảnh hưởng đến trẻ em.
Qua theo dõi các trường hợp trẻ mắc Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh thì đều không có diễn biến nặng.
Nhưng bà Mai cho rằng cần phải cảnh giác với trẻ suy dinh dưỡng, trẻ béo phì, có bệnh nền bởi hệ miễn dịch kém.
Do đó, Chánh văn phòng Sở Y tế cho rằng phụ huynh cần cho con em đi chích vaccine khi đủ điều kiện tiêm ngừa.
Đồng thời, người lớn cũng tránh bị nhiễm bằng cách tiêm vaccine đầy đủ để tạo thành cộng đồng an toàn cho bé.